Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về việc triển khai các dự án tuyến tránh đô thị trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Cụ thể, Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải hoàn thiện các thủ tục đầu tư và tổ chức triển khai các dự án tuyến tránh đô thị trên tuyến đường Hồ Chí Minh.
Bảo đảm phù hợp với quy hoạch phát triển giao thông đường bộ, các quy hoạch của địa phương và nguồn vốn đã được bố trí.
Đồng thời rà soát quy hoạch chi tiết đường Hồ Chí Minh để cập nhật điều chỉnh theo đúng quy định.
Về việc bàn giao đoạn tuyến đường Hồ Chí Minh trong nội đô cho địa phương quản lý khai thác.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải thống nhất với Ủy ban nhân dân các địa phương liên quan để thực hiện theo quy định.